Trong những ngày qua, đà tấn công của Nga ở các hướng Kiev, Kharkiv hay miền nam Ukraine dường như chậm lại.
Nhưng Moscow vẫn đang tiến vững chắc ở Mariupol.
Trong báo cáo ngày 28 tháng 3, Bộ Quốc phòng Anh cho biết Nga đang đạt được những tiến triển.
Ở thành phố cảng Mariupol, tỉnh Donetsk, Ukraine.
Cơ quan tình báo Anh tuyên bố Nga đã chiếm được hầu hết vùng đất ở phía nam và vùng lân cận Mariupol.
Các cuộc giao tranh quyết liệt vẫn tiếp diễn khi Nga cố gắng chiếm đóng khu cảng.
Báo cáo của Viện Nghiên cứu Chiến tranh được công bố rạng sáng ngày 28 tháng 3.
Theo giờ Việt Nam, cũng kết luận rằng Nga đang đạt được những bước tiến vững chắc nhất tại Mariupol.
Viện Nghiên cứu Chiến tranh tuyên bố lực lượng Nga tiếp tục các bước tiến vào Mariupol.
Thành phố mà họ đang bao vây và không kích.
Các cuộc giao tranh đang diễn ra trên từng khu nhà.
Điểm nóng Mariupol.
Theo ISW, quân Nga đã bắt đầu xâm nhập trung tâm thành phố Mariupol.
Từ ngày 24 tháng 3.
Lực lượng Nga nhiều khả năng sẽ chiếm Mariupol.
Hoặc buộc thành phố đầu hàng trong những tuần tới, trung tâm này nhận định.
Thị trưởng Mariupol, ông Vadim Boychenko cho biết.
Thành phố đang trên bờ vực của một cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Và cần sơ tán toàn bộ người dân.
Ông cũng cho biết vẫn còn khoảng 160 người bị kẹt trong thành phố.
Tuy vậy, Phó Thủ tướng Ukraine Irina Vereshchuk cho biết.
Không hành lang nhân đạo nào được mở để sơ tán dân.
Từ các thành phố bị bao vây vào hôm 28 tháng 3.
Vì sự khiêu khích của Nga.
Trong khi đó, tình hình ở các mặt trận tại Ukraine.
Dường như không có nhiều sự chuyển biến lớn.
Tình báo Anh nhận định, trong 24 giờ qua.
Không có sự thay đổi lớn nào về vị trí của lực lượng Nga.
Theo báo cáo của ESW cũng đưa ra các nhận xét tương tự.
Dù vậy, ISW cho rằng Nga chưa từ bỏ nỗ lực.
Tái tổ chức lực lượng ở phía tây bắc Kiev để mở cuộc tấn công lớn.
Thậm chí, đích thân tư lệnh quân khu của miền Đông Nga.
Đang chỉ huy hoạt động này.
bộ tổng tham gia nga đã đưa ra một bản thân
Ukraine thông báo quân đội Nga đang chuyển các đơn vị.
Chịu thiệt hại về Belarus, cũng như thiết lập bộ chỉ huy.
Cho toàn bộ lực lượng của quân khu miền Đông hoạt động.
Quanh Kiev tại khu vực Chernobyl.
Dù vậy, quá trình thay thế, củng cố lực lượng cũng khiến Nga.
Khó có thể tổ chức tấn công lớn trong tương lai gần.
ISW nhận xét cả Nga và Ukraine đều không tiến hành.
Các hoạt động lớn ở Tây Bắc Kiev trong 24 giờ qua.
Tình hình tương tự cũng được ghi nhận tại khu vực lân cận Kharkiv.
Thành phố lớn thứ hai của Ukraine.
Cũng như ở mặt trận miền nam Ukraine.
Tại Donbass, nơi quân đội Nga gọi là trọng tâm trong giai đoạn mới.
Của chiến dịch quân sự đặc biệt, giao tranh vẫn đang diễn ra.
Nhưng không dẫn tới sự thay đổi lớn trên chiến trường.
Trong khi đó, lực lượng Ukraine cũng chỉ tiến hành một số cuộc phản công.
Giới hạn, cũng như tổ chức các hoạt động kháng chiến khu vực Kherson.
Nhằm kim châm quân đội Nga.
Cơ hội hòa đàm.
Sau một thời gian đàm phán trực tuyến với ít tiến triển đạt được.
Nga và Ukraine có thể nối lại các cuộc đàm phán trực tiếp.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ kể từ ngày 29 tháng 3.
Người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho biết.
Trước đó, ngày 27 tháng 3, Tổng thống Nga Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã đạt được đồng thuận về việc lựa chọn thành phố Istanbul.
Là địa điểm tổ chức hòa đàm.
Ông Peskov cho biết, chúng tôi không thể và sẽ không phát biểu.
Về tiến triển của cuộc đối thoại.
Tuy vậy, thực tế rằng các cuộc đàm phán đang diễn ra trực tiếp là điều quan trọng.
Dù vậy, triển vọng về một cuộc gặp giữa ông Putin và Tổng thống Ukraine.
Ông Zelensky là không cao.
Ngoại trưởng Nga ông Sergei Lavrov nói hôm 28 tháng 3.
Cuộc gặp gỡ giữa hai nhà lãnh đạo vào thời điểm này có thể phản tác dụng.
Ông Lavrov trả lời truyền thông Serbia.
Một cuộc gặp gỡ giữa ông Putin và ông Zelensky là điều cần thiết.
Chúng tôi cần giải quyết được mọi vấn đề quan trọng.
Ông Peskov cũng xác nhận chưa có tiến triển nào trong các cuộc đối thoại về vấn đề này.
Trước đó, trả lời báo giới Nga hôm 27 tháng 3.
Tổng thống Zelensky tuyên bố.
Ukraine sẵn sàng chấp nhận trung lập và thỏa hiệp về tình trạng của khu vực Donbass.
Như một phần của thỏa thuận hòa bình với Moscow.
Cũng trong cuộc họp báo ngày 28 tháng 3.
Ông Peskov tuyên bố những phát biểu của Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Ba Lan.
Rằng Tổng thống Putin không thể tiếp tục nắm quyền là mối quan ngại với Moscow.
Theo tờ Sputnik, Ukraine tiếp tục theo dõi sát sao các tuyên bố của Tổng thống Mỹ.
Ông Peskov luôn ghi âm chúng cẩn thận và sẽ tiếp tục làm vậy.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh Nga.
Và phương Tây tiếp tục có những biện pháp đáp trả lẫn nhau về tình hình tại Ukraine.
Mới đây, tờ The Economist, một trong những tờ báo lớn và lâu đời nhất nước Anh.
Đã có cuộc phỏng vấn độc quyền với ông Zelensky vào ngày 25 tháng 3.
Về tình trạng chiến tranh hiện nay của Ukraine và Nga.
Khi được hỏi liệu ông Putin có tin rằng Ukraine có quyền tồn tại hay không.
Ông Zelensky cho rằng.
Tôi không nghĩ rằng ông ấy hình dung trong đầu mình một nước Ukraine mà chúng ta thấy.
Ông ấy coi Ukraine là một phần thế giới của mình.
Trong thế giới quan của ông ấy.
Nhưng điều đó không đúng với những gì đã xảy ra trong 30 năm qua.
Ông Zelensky cáo buộc.
Những kẻ tấn công thậm chí không để tang cho thương vong cho chính họ.
Đây là điều mà tôi không thể hiểu.
Khoảng 15.000 binh sĩ Nga đã thiệt mạng trong một tháng.
Ông Putin đang đưa những người lính Nga vào chiến tranh như đưa khúc gỗ vào lò lửa.
Và Nga thậm chí còn không chôn họ.
Họ đang bắt cóc thị trưởng các thành phố Ukraine.
Họ đã giết hại một vài người.
Một số còn lại chúng tôi không thể tìm thấy.
Một số chúng tôi đã tìm thấy rồi.
Và họ đã chết.
Và vài người trong số các thị trưởng đã bị thay thế.
Nga đang làm điều tương tự như họ đã làm ở Donbass vào năm 2014.
Cùng một nhóm người thực hiện những hành động này.
Và cùng một phương pháp.
Phía Nga phủ nhận con số thương vong nêu trên.
Và Bộ Quốc phòng Nga cho rằng.
Chỉ 1.351 binh sĩ thiệt mạng.
Hơn 3.800 binh sĩ bị thương.
Ngoài ra, Nga cũng không xác nhận thông tin sát hại các thị trưởng như ông Zelensky tuyên bố.
Nói về quan điểm về Mỹ và phương.
Tây, ông cho rằng.
Các đối tác phương Tây của chúng tôi đã không thực hiện các biện pháp trừng phạt.
Nhằm ngắt kết nối Nga khỏi hệ thống SWIFT.
Áp đặt các lệnh cấm vận đối với xuất khẩu dầu và khí đốt của Nga.
Tất cả các lệnh trừng phạt này đều chưa hoàn thiện.
Chúng đã được đưa ra nhưng chưa được thực hiện.
Bây giờ chúng tôi đang nghe được rằng.
Quyết định còn phụ thuộc vào việc.
Nga có tiến hành một cuộc tấn công hóa học vào chúng tôi hay không.
Đây không phải là cách tiếp cận đúng đắn.
Chúng tôi không phải là chuột bạch để bị mang ra thí nghiệm.
Ông Zelensky chia sẻ.
Chúng tôi tin vào chiến thắng, không thể tin vào bất cứ điều gì khác.
Chúng tôi nhất định sẽ giành chiến thắng.
Vì đây là nhà của chúng tôi, trên mảnh đất của chúng tôi.
Nền độc lập của chúng tôi.
Vấn đề chỉ là thời gian.
Chiến thắng là có thể cứu càng nhiều sinh mạng càng tốt.
Bởi vì nếu không có điều này, sẽ chẳng có ý nghĩa gì cả.
Đất đai của chúng tôi quan trọng.
Đúng, nhưng cuối cùng nó cũng chỉ là đất đai.
Ông Zelensky thừa nhận.
Để cứu mạng người, bảo vệ mọi quyền lợi.
Trong khi không từ bỏ.
Thổ có lẽ là một nhiệm vụ bất khả thi.
Ông cho biết, không biết chiến tranh sẽ kết thúc vào khi nào và như thế nào.
Nhưng ông cho rằng chiến tranh sẽ kết thúc.
Trong khi chính quyền của ông vẫn bảo vệ cuộc sống ở Ukraine.
Về NATO, ông Zelensky chia NATO thành 5 nhóm.
Đầu tiên là những nước không ngại một cuộc chiến tranh lâu dài.
Vì điều đó có nghĩa là làm kiệt quệ nước Nga.
Ngay cả khi điều này đồng nghĩa với sự sụp đổ của Ukraine.
Và phải trả giá bằng mạng sống của người Ukraine.
Nhóm thứ hai là những nước muốn kết thúc.
Chiến tranh nhanh chóng bởi thị trường của Nga.
Là một thị trường lớn và nền kinh tế của họ đang bị ảnh hưởng.
Nhóm nước thứ ba là những nước muốn Ukraine thắng thế.
Nhóm thứ tư là các nước nhỏ hơn.
Muốn chiến tranh kết thúc nhanh chóng bằng bất cứ giá nào.
Vì mạng người là trên hết.
Và cuối cùng là những quốc gia đáng xấu hổ.
Vì muốn có hòa bình ngay lập tức, bằng mọi cách có thể.
Bởi vì các nước này là văn phòng của Liên bang Nga ở châu Âu.
Ông Zelensky cũng ca ngợi Mỹ và Anh.
Ông thừa nhận rằng có những sự phức tạp trong nền chính trị Mỹ.
Đôi khi gây ra sự chậm trễ.
Nhưng ông khẳng định Tổng thống Biden.
Ngày càng tham gia sâu hơn vào các vấn đề Ukraine.
Dù vậy, ông cũng chỉ trích Đức.
Vì nước này vẫn đang cố gắng đạt được sự cân bằng.
Giữa Nga và Ukraine.
Ông nói, họ có mối quan hệ lâu dài với Nga.
Và họ đang nhìn tình hình qua lăng kính kinh tế.
Khi được hỏi tại sao các nhà lãnh đạo như Tổng thống của Pháp.
Không cung cấp xe tăng để giúp Ukraine giành chiến thắng.
Ông trả lời rằng Pháp sợ Nga, đơn giản chỉ có thế.
Khép lại chuyến công du châu Âu.
Tổng thống Biden đã nhận định trong bài phát biểu.
Ngày 26 tháng 3 rằng Tổng thống Nga Putin.
Không thể tiếp tục nắm quyền.
Sau đó, một quan chức Nhà Trắng đã phải lên tiếng rằng.
Những phát ngôn của ông Biden về Tổng thống Putin.
Không nhằm mục đích thay đổi chế độ ở Nga.
Giữa bối cảnh các nhà lãnh đạo trên thế giới.
Và thậm chí cả các chính trị gia Mỹ.
Đã lên tiếng quan ngại về bình luận này.
Dù vậy, phát biểu với báo giới sau đó.
Ông Biden cho biết.
Tôi sẽ không rút lại bất kỳ lời nói nào.
Tôi chỉ đang bày tỏ sự giận dữ mà tôi cảm thấy.
Tôi sẽ không thay đổi chính sách.
Ông Biden nhận định rằng.
Ông không nghĩ những bình luận trên sẽ làm leo thang căng thẳng.
Hay làm phức tạp quan hệ ngoại giao giữa Mỹ và Nga.
Nhà lãnh đạo Mỹ cũng bình luận rằng.
Tôi không biết điều gì đã thay đổi suy nghĩ của ông ấy.
Cách hành xử của ông ấy đang thay đổi.
Khi chúng tôi gặp nhau ở Geneva.
Chúng tôi đã trao đổi về việc thiết lập đối ngoại chiến lược.
Và nói về quan hệ giữa NATO và Nga.
Cũng như những khía cạnh mà chúng tôi có thể minh bạch hơn với nhau.
Đó là một cuộc trao đổi bình thường.
Trả lời câu hỏi về cuộc gặp trong tương lai với Tổng thống Putin.
Tổng thống Biden cho biết.
Điều đó phụ thuộc vào những gì ông ấy muốn trao đổi.
Trước đó, Điện Kremlin cho rằng.
Bình luận của ông Biden về Tổng thống Nga.
Là một tuyên bố gây lo ngại.
Người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov cho hay.
Đây là một tuyên bố gây lo ngại.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ những tuyên bố của Tổng thống.